Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và tặng quà gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cùng đi có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Gặp gỡ thăm hỏi gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng trao tặng bức tranh nghệ thuật khắc họa bản nhạc, bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt.
Đây là một tác phẩm rất có ý nghĩa của cố nhạc sĩ Hoàng Vân, viết về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Món quà tinh thần thể hiện sự tri ân và tình cảm sâu sắc của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và lực lượng Công an Nhân dân đối với cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Năm 2018, nhạc sĩ Hoàng Vân ra đi, để lại cho lịch sử âm nhạc Việt Nam hàng trăm tác phẩm âm nhạc có giá trị, sống mãi với thời gian.
Trong đó có tác phẩm rất ý nghĩa viết về lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chia sẻ với gia đình.
Cố nhạc sĩ Hoàng Vân trong chương trình nghệ thuật đặc biệt 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Ca khúc Bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt đã được lựa chọn biểu diễn với bản phối đặc biệt cùng dàn nhạc giao hưởng lớn, để lại ấn tượng mạnh mẽ đối với hàng nghìn khán giả theo dõi chương trình.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân đã, đang và sẽ tiếp tục có những hoạt động cụ thể để nâng cao hiệu quả công tác văn hóa văn nghệ.
Đáp ứng nhu cầu thụ hưởng văn hóa, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Và các tầng lớp nhân dân. Trong đó, ưu tiên hướng các hoạt động văn hóa nghệ thuật của lực lượng công an nhân dân đến với bà con, cán bộ, chiến sĩ ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Thị Ngọc Anh, vợ nhạc sĩ Hoàng Vân, cảm ơn tình cảm mà lực lượng công an nhân dân đã dành tặng cho cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Gia đình vô cùng xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt là tấm lòng tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm dành cho nhạc sĩ Hoàng Vân.
Đồng thời cho biết bức tranh nghệ thuật được Bộ trưởng trao tặng ngày hôm nay là món quà tinh thần rất có ý nghĩa và vô giá đối với gia đình.